Tiếp đại sứ Cộng hòa Armenia, ông Varam Kazoyan nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ Việt Nam và Armenia có quan hệ hữu nghị truyền thống.
Mong muốn phát triển hơn nữa quan hệ hợp tác với Armenia.
Thủ tướng cho rằng kết quả hợp tác thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Armenia.
Chưa tương xứng với quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai nước.
Với kim ngạch thương mại hai triệu chỉ đạt dưới 10 triệu usd một năm.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị sớm tiến hành khóa họp lần hai.
Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Armenia nhằm trao đổi.
Thống nhất các biện pháp thúc đẩy hơn nữa hợp tác giữa hai nước.
Chúc mừng nhân dịp 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngài Đại sứ Cộng hòa Armenia cho rằng vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ngày càng nâng cao khi Việt Nam trở thành ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và làm chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đại sứ Armenia khẳng định sẽ thúc đẩy các doanh nghiệp nước mình tham dự.
Qua đó đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư giữa hai nước.
Qua Việt Nam, doanh nghiệp Armenia có thể tiếp cận thị trường ASEAN rộng lớn.